Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dấu hiệu ngày mới với nắng nóng giờ đã hiện hữu khi ngoài trời cả miền Bắc đang nắng mạnh.
Và nhiệt độ đã xấp xỉ từ 28 đến 30 độ, trời lặng gió càng làm không khí thêm oi bức.
Trong ngày hôm nay, vùng thấp nóng tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh, vì thế nền nhiệt miền Bắc vẫn tăng theo từng giờ.
Với khu vực Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai và Yên Bái, trời nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Với mức nhiệt độ cao từ 37 đến 39 độ.
Tại khu vực Sơn La và Hòa Bình vẫn là những nơi có khả năng xuất hiện nhiệt độ cao trên 41 độ.
Còn với khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay, nhiệt độ cũng ở mức từ 36 đến 38 độ, trời nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Ở miền Trung, nắng nóng còn xảy ra sớm và cường độ mạnh hơn. Ngay lúc này hầu khắp miền Trung, nhiệt độ đều đã cao trên 30 độ.
Với mức nhiệt ban ngày đã cao sẵn, cộng thêm nắng mạnh và có thêm tác động của hiệu ứng gió phơn.
Thời điểm nóng gắt nhất ở miền Trung sẽ rơi vào khoảng từ 13 đến 15 giờ chiều.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi sẽ duy trì trong khoảng từ 37 đến 41 độ.
Khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận cũng có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ ngày cao từ 35 đến 38 độ.
Với khu vực phía Nam, từ sau 11 giờ, Tây Nguyên và Nam Bộ cũng đồng loạt xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt độ cao 36 đến 38 độ.
Dự báo đến sau 16 giờ chiều, tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ xuất hiện mưa rông dạng nhiệt.
Trong mưa rông cần lưu ý đến nguy cơ lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông vẫn chịu tác động mạnh của thấp nóng.
Hút gió nhiều nên cường độ gió Nam tiếp tục mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.